Chào quý vị và các bạn đang theo dõi.
Bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Việt Nam ngày hôm nay mùng 9 tháng 2 vừa ghi nhận thêm một trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với nCoV. Bệnh nhân là nữ, 55 tuổi, ở thôn Ái Vân, xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc. Như vậy, tính đến thời điểm này, cả nước ta đã ghi nhận 14 trường hợp dương tính với nCoV, trong đó 3 người đã bình phục và ra viện, 10 người sức khỏe tiến triển tốt. Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra, Bộ Y tế khẳng định Việt Nam đã sẵn sàng cơ sở vật chất và nhân lực đáp ứng điều trị cho hàng nghìn người nhiễm và nghi nhiễm nCoV.
Lãnh đạo Bộ Y tế cho biết tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, đơn vị được chỉ định thu dung và điều trị bệnh nhân nhiễm nCoV, 1.000 giường bệnh và 10 phòng cách ly dành cho bệnh nhân nặng đã được chuẩn bị sẵn sàng để tiếp nhận bệnh nhân. Ngành